Thưa quý vị, tối qua ngày 5 tháng 11, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hcm đã phải điều động một cano và nhiều thợ lặn tới sông Sài Gòn để tìm kiếm nam thanh niên nhảy cầu.
Vụ việc xảy ra khoảng 19 giờ tối tại khu vực cầu Sài Gòn thuộc khu vực quận Bình Thạnh, tp hcm.
Thời điểm trên, một số người thấy nam thanh niên khoảng 30 tuổi đi bộ lên giữa cầu Sài Gòn.
Khoảng 5 phút sau, người này leo qua lan can và nhảy xuống sông.
Phát hiện vụ việc, mọi người hô hoáng kêu cứu nhưng nam thanh niên đã bị nước cuốn mất tích.
Một số nhân chứng cho biết người nhảy cầu mặc áo màu đen, có râu quai nón.
Khi nhảy, người này để lại một đôi dép màu đen.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm đã mang bình oxy lặn dưới sông Sài Gòn tìm kiếm nam thanh niên.
Tuy nhiên, sau nhiều giờ tìm kiếm, đến khuya vẫn chưa có kết quả.